Trạm dừng chân lại đây cung cấp hơn 200 sản phẩm và giải pháp thân thiện với môi trường, với các sản phẩm reuse, tái sử dụng, bao gồm các sản phẩm cần cho việc chăm sóc cá nhân, vệ sinh nhà cửa đến các sản phẩm phục vụ văn hóa mang đi của người Việt nhằm đáp ứng sự tiện lợi khi đi chợ, đi học, đi làm, đi du lịch, đi công tác.
Với cách đi chợ kiểu mới này, khách hàng sẽ được giảm 2% trên tổng hóa đơn mua hàng.
Vì nỗ lực hạn chế nhựa và rác thải không cần thiết từ việc mua sắm.
Thể ra cửa hàng và mua về luôn một cái chai sản phẩm mà. Tuy nhiên không đâu nha thưa quý vị.
Tại Việt Nam, lượng rác thải và bao bì nhựa được đưa đến bãi rác mỗi tuần luôn ở mức đáng báo động.
Chỉ riêng Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, trung bình có khoảng 80 tỷ tấn nhựa thải ra mỗi ngày.
Nhận thấy được điều này, nữ họa sĩ 8X Nguyễn Dạ Quyên đã tự đặt ra cho mình một sứ mệnh.
Chính là tìm lời giải tốt nhất để khắc phục dần được thực trạng trên.
Chị tâm niệm rằng để khắc phục tình trạng xấu đi từng ngày của trái đất.
Thì chính những người đang gây ra điều đó như con người chúng ta phải thay đổi thói quen tiêu dùng hàng ngày.
Và lại đây Refill Station chính là giấc mơ của Nguyễn Dạ Quyên.
Giấc mơ lan tỏa lối sống xanh, xây dựng và phát triển một hệ sinh thái cho lối sống bền vững với những thế hệ tương lai.
Chào chị, được biết là dự án của mình đã được chính thức đưa vào hoạt động vào cuối năm 2000.
Vậy thì không biết ý tưởng nào để mình cho ra đời cái dự án này hả chị?
Thì thực ra là tất cả mọi thứ thì nó bắt đầu từ cá nhân, nhu cầu cá nhân của mình.
Cách đây 5 năm thì khi mà mình bắt đầu tìm hiểu về lối sống xanh, lối sống giảm rác thải.
Thì bắt đầu mình để ý tới trong nhà của mình, ví dụ như là bếp nè, rồi phòng tắm nè.
Thì mình thấy là cái lượng mà rác thải mình thải ra mỗi ngày ở nhà nó khá nhiều.
Ví dụ trong phòng tắm là mình đếm cũng gần 20 cái chai lọ mỹ phẩm, dầu gội, dầu tắm các thứ.
Và lúc đó thì mình cũng đi tìm một cái giải pháp là làm sao để mình tận dụng lại.
Tại vì khi mà mình đọc cái cuốn sách là về về nhựa.
Thì mình thấy đó là nhựa thì không thể phân hủy được mà chỉ có thể phân rã thôi.
Và nó sẽ tồn tại hàng trăm hàng trăm năm.
Thì mình cảm thấy là mình muốn giảm cái rác nhựa lại.
Nhưng mà mình không tìm được một cái nơi để mình có thể làm đầy trở lại những cái bao bì này.
Trong khi đó mình đi nước ngoài thì mình lại thấy là có.
Ví dụ như mình đi Tây Ban Nha, đi Pháp.
Rồi mình thấy là ngay cả ở Bangkok hoặc Hồng Kông.
Người ta cũng gần với mình và người ta cũng mở được những cái trạm làm đầy như vậy.
Và mình không thấy ở Việt Nam.
Rõ ràng là cái việc làm đầy lại thì nó giống như đi đổ xăng nè.
Rồi mình đi mua dầu hôi ở nhà mình.
Thì mình thấy là sao lại không có.
Và khi mà mình chờ, thực ra là bản thân mình là mình muốn một người khác làm.
Nhưng mà vì làm việc này thì nó rất cực.
Thế nên á là mình chờ, mình để cho người khác làm.
Và sau một thời gian mình chờ cũng 3 năm.
Thì mình thấy đó là à.
Thực ra xét lại thì việc này mình có thể làm được.
Mình cũng biết về cái này.
Mình cũng biết được các nhà cung cấp này nọ các thứ.
Vậy thôi mình sẽ làm.
Và mình bắt đầu là cái hành trình là lập ra cái dự án này.
Và đi đến nay thì cũng được 2 năm rồi.
Và nó vẫn là một cái.
Đối với mình thì nó vẫn là một cái dự án và một cái cam kết về cá nhân nhiều hơn.
Nó không hẳn nó là một cái kinh doanh để hướng tới lợi nhuận.
Có một điều mà Diệu.
Tôi thắc mắc nữa đó chính là cái tên của cửa hàng của mình đó chính là.
Lại đây Review Station.
Tại sao lại là từ lại đây mà không phải là bất kỳ một cái động từ nào khác?
Thì thực ra thì cái chữ refill station thì nó chỉ là một cái từ tiếng Anh.
Và nó khá là phổ biến đối với lại phong trào sống xanh.
Phong trào sống ít rác thải Zero Waste trên thế giới.
Và mình muốn là khi người ta tìm cái từ khóa này.
Người ta sẽ biết được là Việt Nam cũng có một cái nơi.
Làm về như vậy.
Chứ người Việt Nam không phải là xả rác.
Không phải là đứng thứ năm về thải rác biển, thải rác ra biển như là mọi người vẫn hay chia sẻ trên báo chí.
Còn cái chữ là tại sao lại là lại đây?
Thì thực ra là cái đó là một cách chơi chữ.
Thứ nhất đó là một cái dự án người Việt Nam mình làm.
Và mình hướng đến đó là một cái Việt Nam.
Mà mình muốn đó là nếu như mình làm tốt thì cộng đồng, bạn bè quốc tế, khách du lịch.
Thập phương người ta sẽ nói được là Việt Nam cũng có một cái như vậy.
Thì mình muốn gửi gắm một cái tên.
Thực ra là refill có nghĩa là làm đầy.
Thực ra là mình rất là loay hoay để làm sao để vừa thể hiện được cái ý nghĩa của cái mô hình.
Có nghĩa là làm đầy trở lại.
Thì một ngày đẹp trời thì suy nghĩ suy nghĩ lại.
Và cuối cùng đó là mình tìm ra được cái lại đây, đến đây thì sẽ lại đầy trở lại.
Có nghĩa là vẫn dùng 6 cái ký tự đó nhưng mà cũng là một tiếng Việt của mình.
Và nó rất phong phú, mình chỉ cần đổi dấu thôi và nó sẽ ra những nghĩa hoàn toàn khác.
Có nghĩa là đến đây, lại đây.
Và bạn sẽ được làm đầy trở lại, lại đầy.
Đối với Diệu Thu thì bất kỳ một cái sản phẩm nào đó nó gắn bó với mình thì đều có một cái câu chuyện riêng.
Vậy thì chị có thể chia sẻ một cái câu chuyện đối với một cái sản phẩm nào đó trong cái cửa hàng của mình hay không?
Nói về câu chuyện sản phẩm thì thực ra là đối với bản thân mình thì mình luôn luôn tâm đắc nhất.
Đó là cái dòng sản phẩm xà bông.
Thì thực ra là mọi người đều biết là Việt Nam mình thì đã từng có một cái ngành xà bông truyền thống làm bằng tay thủ công.
Và sau đó thì nó mất đi vì là không thể các cái hộ gia đình họ không thể cạnh tranh đối với lại cái ngành sản xuất công nghiệp đại trà được.
Ví dụ như một cục xà bông bây giờ bình thường mọi người có thể mua có 12.500 đồng thôi.
Mà làm sao họ có thể là giới thiệu một cái lĩnh vực là một cái sản phẩm xà bông làm bằng tay, ít hóa chất hơn, dùng những cái hương liệu thiên nhiên hơn.
Thì nó gấp tới 4-5 lần.
Và rất là nhiều gia đình họ phải ngừng sản xuất đó và họ phải chuyển sang làm những việc khác.
Và mất đi cái.
Cái nghề truyền thống đó.
Thì khi mà trong cái thời gian đầu mình đi tìm kiếm, đối với mình thì một cục xà bông nó có thể thay thế cho ba bốn cái chai nhựa lận, đúng không?
Mình có thể dùng để gội đầu.
Nếu như da tóc mình bình thường, mình có thể dùng để rửa mặt, mình có thể rửa tay và mình cũng có thể để tắm gội.
Thì điều đó có nghĩa là cục xà bông mà khi mình xài á là mình cũng có thể là.
Khi mà xài với nước thì nó sẽ tiêu hao đi và nó không để lại bất cứ một cái dấu chân nào hết, nó không có rác thải gì hết.
Và mình cảm thấy là đây là một cái.
Sản phẩm mà thực sự nó là không rác thải, zero waste luôn.
Và khi mình đến thăm cái nhà cung cấp là ở Bình Dương thì mình có thấy là quá trình bạn sản xuất là làm thủ công và bạn tạo ra những cái vụn xà phòng.
Và bạn phải khuấy với nước và mình thấy là bạn dùng để lau nhà.
Thì mình mới bảo là ủa, xà bông này vẫn còn tốt để mà tắm.
Thì thực ra là mình cũng đang tìm một cái giải pháp, đó là mình phải mua một cái cục xà bông, mình lại phải bào nó ra để mình bỏ vô trong một cái hộp thiếc để mình đi du lịch.
Tại vì khi.
Mình đi du lịch á, thì bản thân mình sẽ tạo ra rất nhiều cái loại nhựa rác thải ở trong các cái khách sạn.
Ví dụ như họ chuẩn bị sẵn các cái tuýp nhựa nhỏ hoặc là chai dầu nhỏ nhỏ xíu à, mà mình dùng xong mình vứt đi, đúng không?
Hoặc là mình mang một cục xà bông ở nhà đi thì thường nó ướt và mình đổi khách sạn thì nó sẽ không có được thuận lợi lắm.
Còn khi mình xài bằng vụn thì mình xài bao nhiêu mình lấy bao nhiêu.
Thì mình mới bảo: "Ô bạn ơi, cái này chắc là bạn để cho lại đây, đưa nó thành một cái ứng dụng đó là gọi là xà bông du lịch."
Thì bạn nói ok, vậy là tận dụng hết 100% những gì cái mẻ xà bông bạn làm ra, từ cái bánh cho tới là cái vụn là mình đều có thể tận dụng được hết.
Lại đây và nhà cung cấp đã có thể hoàn thiện được cái chu trình và cùng phối hợp với nhau để mà giảm được cái lượng rác thải.
Và đối với mình đó là một cái câu chuyện sản phẩm mà luôn luôn cảm thấy đó là nếu như một ngày đẹp trời mọi người nói là sản phẩm nào là mình yêu thích nhất thì nó vẫn vẫn luôn là xà bông.
Tại vì nó đại diện cho cái ý nghĩa đó là không rác thải.
Và rất là cảm ơn chị vì đã chia sẻ một câu chuyện thú vị như vậy.
Và ngày hôm nay thì Diệu Thu cũng có mang đến đó chính là một cái lọ thủy tinh cũ như thế này để mình có thể làm đầy một cái vật dụng nào đó ứng dụng trong cuộc sống của Diệu Thu.
Và không biết là phải làm đầy như thế nào. Ngay bây giờ thì chắc có lẽ là xin mời chị hãy cùng hướng dẫn Diệu Thu làm đầy cái sản phẩm cũng như cái lọ này ha.
Ok, rồi thì bây giờ xin mời Diệu Thu, mình sẽ trải qua tổng cộng đó là 5 bước để mình làm đầy, đúng không? Wow, 5 bước. Dạ.
Ví dụ như là bước đầu tiên là.
Nếu mà cái chai của chai lọ cũ của Thu nó chưa được rửa vệ sinh sạch sẽ thì bên mình sẽ phải rửa cái việc đó đi để mình đựng đón nhận cái sản phẩm mới.
Rồi sau đó là Diệu Thu sẽ phải chọn một cái sản phẩm nào đó và sẽ có các bạn giới thiệu từ dầu gội, dầu tắm, nước rửa tay rất là cần bây giờ.
Thì sau đó mình sẽ dán nhãn, mình sẽ cân cái bì này nó là bao nhiêu, rồi xong sau đó là mình bắt đầu đổ cái sản phẩm mới vô, mình lại cân lại.
Để mình biết được là trừ đi được cái trọng lượng mà cái dầu gội hoặc là cái sản phẩm mà mình đã làm đầy bên trong là bao nhiêu, và sau đó mình sẽ tính tiền. Dạ. Ok.
Và em vừa mới hoàn thành 4 bước để làm đầy trở lại và em thấy có khó.
Không? Dạ không, nó rất là đơn giản.
Dạ. Thì đôi khi á là những cái sản phẩm này mình cần một chút sự chú tâm tại thời điểm bây giờ và ngay bây giờ tự nhiên em sẽ cũng cảm thấy là cái việc làm đầy này nó không quá chậm, nó cũng không quá bất tiện, Dạ. nó cũng kiểu một ít thời gian dành cho chính mình.
Cho nên đến đây thì các bạn cũng thiền rồi các bạn cũng kiểu kết nối với chính mình.
Nhiều hơn. Thưa quý vị, rất đơn giản để chúng ta có thể làm đầy lại một cái sản phẩm như là một cái chai mới như vậy.
Mình vừa có thể góp phần bảo vệ môi trường và vừa có thể sống một cách là tiết kiệm hơn và sống xanh hơn, rất là tốt cho sức khỏe.
Cũng như là góp phần làm đẹp cho chính mình nữa thì tại sao không, đúng không nào? Và hãy cùng Diệu Thu cùng nhau đến với Lại Đây Review Station.
Thì khi mà mình ghé đến cửa hàng này thì cảm nhận đầu tiên của mình, đầu tiên đập vô mắt là nó rất là xanh.
Và thứ hai, rất là thú vị là tại vì.
Ở đây thì nó sẽ có hai loại hàng là refill với lại non refill.
Thì hàng refill là hàng mà bạn có thể như kiểu bạn mang chai lọ tới rồi bạn chỉ cần làm đầy cái dung dịch mà mình muốn mua rồi đem về.
Nó có rất là nhiều sản phẩm mới lạ, thân thiện với môi trường, những cái giải pháp thay thế cho những cái vật dụng bình thường, ví dụ như.
Mà mình thấy là khá là thú vị.
Ví dụ như chỉ có mỗi mặt hàng là ống hút thôi thì mình thấy ở đây là thay vì mình xài ống hút nhựa thì mình đã tìm được những giải pháp như là ống hút tre.
Rồi ống hút thủy tinh hoặc là ống hút kim loại để thay thế và tái sử dụng nhiều lần.
Nên mình rất là thích cái ý tưởng cũng như là mục đích hoạt động hướng tới môi trường của những dự án, những cửa hàng giống như vậy.
Bên cạnh đó, dự án Lại đây Refill Station còn có nhiều hoạt động cộng đồng như.
Tổ chức phiên chợ lại đây mua đồ cũ với hơn 60 gian hàng trao đổi, hơn 6.000 đồ cũ của cá nhân.
Giới thiệu cẩm nang quản lý du lịch bền vững cho các khách sạn xanh hơn.
Đặc biệt hơn là các hoạt động tái.
Chế tại chỗ dành cho du khách mong muốn được trải nghiệm cảm giác tự tay làm sản phẩm handmade.
Thì khi mà những người trẻ đến đây là một cái niềm vui, là bởi vì.
À, thì ra là những bạn trẻ bây giờ đã quan tâm đến môi trường, chứ không phải là bảo vệ môi trường là cách đây từ 20 năm trước mọi người đã tuyên truyền rồi.
nhưng mà người trẻ thì thật sự mà nói thì chưa có suy nghĩ nhiều giống như cả bản thân mình cũng không có thật sự là suy nghĩ nhiều
thì nhưng mà bản thân mình cũng không có thật sự là suy nghĩ nhiều

Thưa quý vị, nếu không thể là một phần của giải pháp khắc phục và giải quyết vấn đề thì hãy đừng nên làm vấn đề đó trở nên tồi tệ hơn.
Ngay từ bây giờ chúng ta hãy cùng nhau có ý thức và trách nhiệm bảo vệ môi trường bằng những hành động nhỏ nhất.
Đó cũng chính là thông điệp mà chúng tôi muốn gửi gắm đến tất cả quý vị trong số phát sóng kỳ.